Sáng nay, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Quốc hội chính thức diễn ra phiên chất vấn và trả lời chất vấn.
Với thành viên chính phủ là Bộ trưởng Bộ Công an Đại tướng Tô Lâm.
Về vấn đề an ninh trật tự xã hội.
Còn buổi chiều, Bộ trưởng Bộ Xây dựng Phạm Hồng Hà.
Đăng đàn trả lời chất vấn đại biểu Quốc hội.
Về những tồn tại trong ngành xây dựng như quy hoạch treo, quy hoạch bị phá vỡ.
Tại phiên chất vấn, các vấn đề về tín dụng đen, giết người.
Xâm hại tình dục trẻ em cũng được các đại biểu chất vấn Bộ trưởng.
Theo Bộ trưởng Bộ Công an, những con số bắt giữ vận chuyển ma túy cho thấy.
Nỗ lực của toàn ngành trong công tác phòng chống ma túy.
Cũng như cam kết không để Việt Nam trở thành điểm trung chuyển ma túy.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng dự kiến đăng đàn về đấu tranh phòng chống vi phạm pháp luật.
Và tội phạm an toàn giao thông, nhất là các trường hợp tham gia giao thông.
Sử dụng rượu bia vượt quá mức quy định, sử dụng ma túy hoặc chất kích thích.
Gây hậu quả nghiêm trọng.
Chiều cùng ngày, Bộ trưởng Bộ Xây dựng Phạm Hồng Hà trả lời chất vấn nhiều vấn đề.
Thuộc ngành xây dựng như công tác lập, thẩm định, phê duyệt và quản lý thực hiện.
Các dự án đầu tư xây dựng công trình, công tác quản lý thị trường bất động sản.
Xử lý bất cập trong quản lý nhà trung cư, căn hộ du lịch, văn phòng kết hợp lưu trú.
Biệt thự du lịch, công tác quy hoạch và quản lý trật tự xây dựng đô thị.
Việc di rời trụ sở bộ ngành khỏi nội đô thành phố Hà Nội cũng được các đại biểu.
Chất vấn Bộ trưởng Bộ Xây dựng.
Ngày mai, Bộ trưởng Bộ Xây dựng tiếp tục trả lời chất vấn các đại biểu.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng cũng tham gia trả lời và làm rõ các vấn đề đại biểu nêu.